Sau gần 2 ngày vật lộn để khống chế đám cháy, chiều nay ngọn lửa lại tiếp tục bùng phát gây cháy rừng tại xã Xuân Hồng, huyện Nghi Xuân, tỉnh Hà Tĩnh.
Và đây là lần thứ ba đám cháy quay lại ở huyện Nghi Xuân.
Ông Nguyễn Công Tố, Phó Chi cục trưởng Chi cục Kiểm lâm Hà Tĩnh cho biết, đến trưa ngày 29 tháng 6.
Sau khi cơ bản khống chế được đám cháy rừng tại thị trấn Xuân An thì nhận được tin báo ngọn lửa tiếp tục bùng phát tại khu vực thôn 7, thôn 8 xã Xuân Hồng.
Sau khi cắt cử một phần lực lượng tiếp tục ở lại khống chế hoàn toàn, không để lửa âm ỉ lây lan tại khu vực rừng thuộc thị trấn Xuân An.
Toàn bộ lực lượng còn lại huy động sang khống chế đám cháy tại xã Xuân Hồng.
Gần 500 cán bộ chiến sĩ từ các cơ quan chức năng trên địa bàn huyện Nghi Xuân và lực lượng địa phương xã Xuân Hồng tích cực tham gia chữa cháy.
Thông tin từ lãnh đạo huyện Nghi Xuân cho biết, cơ quan chức năng đang tạm giữ một người đàn ông trú tại thôn 7 xã Xuân Hồng, huyện Nghi Xuân, tỉnh Hà Tĩnh để điều tra làm rõ vì nghi ngờ có liên quan đến nguyên nhân vụ cháy.
Trước đó vào khoảng 13 giờ ngày 28 tháng 6, một vụ cháy rừng lớn xảy ra tại khu vực rừng thông tiểu khu 92A, thôn 7, xã Xuân Hồng, huyện Nghi Xuân.
Từ điểm phát cháy ban đầu, ngọn lửa đã lan rộng từ vùng núi xã Xuân Hồng sang các khu rừng thuộc tổ dân phố 2, dân phố 3, thị trấn Xuân An.
Tỉnh Hà Tĩnh đã huy động hơn 1.000 người thuộc các lực lượng Bộ Chỉ huy Bộ đội Quân sự tỉnh Hà Tĩnh, Công an tỉnh Hà Tĩnh, lực lượng chức năng huyện Nghi Xuân vừa tích cực tham gia chữa cháy và hỗ trợ người dân di rời tài sản.
Tỉnh Nghệ An đã hỗ trợ thêm 5 phương tiện chữa cháy hiện đại giúp Hà Tĩnh ứng cứu. Sau hơn 10 tiếng nỗ lực dập lửa, đám cháy đã cơ bản được khống chế.
Đến 3 giờ sáng ngày 29 tháng 6, ngọn lửa lại tiếp tục bùng cháy trở lại ở khu vực rừng thông phòng hộ thuộc thị trấn Xuân An.
Lực lượng chức năng cùng người dân lại căng mình dập lửa. Đến trưa ngày 29 tháng 6 thì đám cháy rừng tại thị trấn Xuân An cơ bản được khống chế.
Đại diện Chi cục Kiểm lâm Hà Tĩnh cho biết, thời tiết nắng nóng kéo dài từ gần một tháng nay kết hợp gió phơn thổi mạnh khiến việc cứu hộ hết sức khó khăn.
Cùng với thảm thực bì tại khu vực rừng phòng hộ huyện Nghi Xuân khá dày sẽ khiến cho đám cháy lây lan rộng và lửa âm ỉ lớn, nên diễn biến tiếp theo là vô cùng khó lường.